Báo Izvestia của Nga dẫn lời cơ quan giám sát viễn thông Liên bang Nga Roskomnadzor hôm qua cho biết hơn 23.000 trang mạng điện tử có nội dung tuyên truyền cho tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng đã bị chặn hoặc xóa sổ. Thông tin đăng.
chính phủ đức đã công bố dự thảo luật áp dụng mức phạt tới năm mươi triệu euro đối với các mạng xã hội không gỡ bỏ hoặc chặn truy cập những phát ngôn thù địch hoặc tin tức giả mạo trong vòng hai mươi bốn giờ
Tăng tỷ lệ thuận với sự phát triển của các trang mạng xã hội. Việc tự do thông tin trên mạng xã hội buộc chính phủ nhiều nước phải vào cuộc. Thời gian gần đây, các mạng truyền thông xã hội lớn nhất thế giới hứng chịu nhiều chỉ trích vì không có biện pháp ngăn chặn hoặc xử lý hiệu quả thông tin bịa đặt, quảng cáo lừa đảo hoặc bài viết mang nội dung kích động thù hằn. Nhiều nước trên thế giới đã có những động thái tăng cường quản lý hoạt động của truyền thông xã hội. Đầu tuần này, chính phủ Đức đã công bố dự thảo luật áp dụng mức phạt tới 50 triệu euro đối với các mạng xã hội không gỡ bỏ hoặc chặn truy cập những phát ngôn thù địch hoặc tin tức giả mạo trong vòng 24 giờ. Dự thảo quy định này đưa ra các tiêu chuẩn bắt buộc mà các nhà điều hành các mạng xã hội.
Nước Anh cũng đã lên tiếng về vấn đề này sau khi các mẩu quảng cáo của chính phủ bị lồng vào những video có nội dung cực đoan.
Và kích động bài Do Thái trên trang YouTube của Google. Chính phủ Anh đã ngay lập tức ngưng các mẩu quảng cáo trên YouTube.
Hôm 17 tháng 3, Ủy ban Liên minh châu Âu cũng yêu cầu các công ty mạng xã hội gồm Facebook, Alphabet và Twitter phải sửa đổi các điều khoản dịch vụ phục vụ người sử dụng trong vòng một tháng để tránh bị phạt tiền.
Nhìn vào thực tế, có rất nhiều dự thảo được đưa ra nhằm ngăn chặn những thông tin không xác thực trên các mạng xã hội.
Fraud and scams on these social media sites. Nhưng khi nhìn rộng ra, những công ty như Facebook, Google phục vụ mục đích cung cấp mọi thông tin cho người sử dụng và chính họ mới là người phải đưa ra quyết định tin hay không tin vào những thông tin đó. If you look more broadly at what's going on, the likes of Facebook, Twitter, and Google have been so integral to consumers that I think we can really expect much more public scrutiny of what they do and probably much more regulation. Những quy định có ý nghĩa sàng lọc thông tin và bảo vệ người sử dụng. So
Tại châu Á, chính phủ Indonesia đang thành lập cơ quan chịu trách nhiệm xử lý thông tin giả nhằm bảo vệ các cơ quan nhà nước khỏi sự tấn công của tin tặc.
Việc thành lập cơ quan quản lý thông tin giả mạo là bước đi cần thiết trong bối cảnh bùng nổ tin tức vu khống, giả tạo, sai lạc và lan truyền sự thù ghét thông qua các dịch vụ nhắn tin. Hankam misalnya ada defense cyber. Lalu ada di BIN, ada itu apa namanya?
Trước những áp lực không nhỏ từ nhiều chính phủ, tập đoàn công nghệ Google đã tuyên bố sẽ thắt chặt giám sát để ngăn chặn các thông tin mang tính thù hận, gây hấn và xúc phạm xuất hiện trên các nội dung trực tuyến của hãng.
Trước mắt, Google cho biết sẽ thắt chặt hơn công tác rà soát các nội dung trên YouTube.
Trang chia sẻ video trực tuyến lớn nhất thế giới thuộc quyền quản lý của tập đoàn. Những thông tin quốc.